Vương quốc Anh quyết tâm bảo đảm một thỏa thuận thương mại với Liên minh châu Âu.
Và đang nỗ lực để thu hẹp khoảng cách trong đàm phán.
Đây là lời khẳng định được Bộ trưởng phụ trách Brexit đưa ra vào ngày hôm qua.
Bộ trưởng phụ trách Brexit Michael Gove tái khẳng định quyết tâm đạt thỏa thuận thương mại với EU.
Ông cũng cho biết các nhà đàm phán của Anh đang hết sức nỗ lực thu hẹp những lỗ hổng còn lại.
Trong cuộc đàm phán với phái đoàn đàm phán EU.
Tuy nhiên, ông Michael Gove nhấn mạnh Liên minh châu Âu phải thể hiện sự linh hoạt.
Để giúp đảm bảo một thỏa thuận thương mại tự do với Anh.
Đặc biệt là đảm bảo thông quan hàng hóa ở Bắc Ireland.
Bộ trưởng Gove cho rằng Vương quốc Anh đã thể hiện sự linh hoạt trong các cuộc đàm phán này.
Nhưng điều quan trọng là Liên minh châu Âu cũng phải thể hiện sự linh hoạt tương tự.